Đảm bảo an toàn, tiết kiệm và bài trừ các hoạt động mê tín dị đoan, cờ bạc trá hình, bảo vệ môi trường trong quá trình tổ chức các hoạt động lễ hội.
Tỉnh Tuyên Quang đang thực hiện chấn chỉnh công tác quản lý và tổ chức lễ hội năm 2017.
Cụ thể đối với vụ việc lễ hội chọi trâu trái phép ở xã Phúc Ninh, huyện Yên Sơn, tỉnh Tuyên Quang.
Hiện đang chỉ đạo huyện Yên Sơn kiểm điểm làm rõ trách nhiệm của cá nhân, tổ chức trong việc để xảy ra sai phạm. Chỉ có cái lễ hội chọi trâu tại Phúc Ninh, Yên Sơn như báo chí đã đưa là lễ hội mà không được phép tổ chức. Thế thì cái việc này thì nó cũng xảy ra trước Tết thì chúng tôi cũng đã phạt, thanh tra của Sở Văn hóa đã phạt và đã có văn bản chỉ đạo huyện Yên Sơn là tăng cường cái việc kiểm tra giám sát và không để việc đó tái phạm. Thế nhưng mà rất tiếc là vừa rồi thì cái lễ hội đó vẫn cứ được tổ chức. Thì chúng tôi lại tiếp tục làm văn bản đề nghị Ủy ban nhân dân tỉnh chỉ đạo huyện Yên Sơn là tiếp tục làm rõ nguyên nhân rồi thì quy trách nhiệm từng.
Cùng với đó, tỉnh Tuyên Quang chỉ đạo các sở ban ngành, đoàn thể.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân các huyện, thành phố quán triệt tới toàn thể cán bộ, công chức, viên chức.
Người lao động thực hiện nghiêm kỷ cương, kỷ luật hành chính, kỷ luật lao động.
Không đi lễ hội trong giờ hành chính, không sử dụng xe công đi lễ hội, trừ trường hợp thực thi nhiệm vụ.
Đối với Sở Văn hóa phải tăng cường thanh tra kiểm tra.
Và khi mà gặp những cái gì nó biểu hiện nó không tốt cho lễ hội.
Thì chúng tôi cũng phải đồng thời là cũng phải họp với huyện, cùng với huyện bàn bạc để khắc phục giải quyết.
Còn một vài nơi ở những cái di tích chúng ta cũng còn có những cái mà cần phải.
Chấn chỉnh lại, thí dụ như là việc mà đưa vàng mã rồi thì cúng lễ các thứ mà nó cũng chưa phù hợp.
Với lại đối tượng thờ chẳng hạn thì cần phải có những cái thời gian để chúng ta nâng cao cái nhận thức của người.
Đi đền, đi chùa, đi lễ ngày đầu năm.
Tuyên Quang là thủ đô kháng chiến, mảnh đất giàu truyền thống cách mạng và văn hóa.
Với nhiều lễ hội mang bản sắc dân tộc như lễ hội Lồng Tông, lễ hội cầu mùa xã Tân Trào.
Huyện Sơn Dương, lễ hội Động Tiên, huyện Hàm Yên.
Tuy nhiên, do là tỉnh miền núi, các địa điểm tổ chức lễ hội nằm rải rác nên công tác thanh tra.
Kiểm tra việc thực hiện các quy định của nhà nước về nếp sống văn minh.
Văn hóa trong các lễ hội thời gian qua còn một số hạn chế.
Trong phần tin quốc tế, phái đoàn nghị sĩ Mỹ lạc quan về triển vọng quan hệ hợp tác với Cuba.
Nga thử nghiệm vũ khí mới tại Syri.
Đại diện các nước và các tổ chức ủng hộ Palestine đã đưa ra tuyên bố chung.
Qua đó kêu gọi tất cả các đảng phái chính trị ở Palestine đoàn kết chống lại hàng thập kỷ chiếm đóng của Israel.
Tuyên bố nêu rõ, vấn đề Palestine phải là chủ đề hàng đầu và quan trọng nhất của tất cả người Hồi giáo.
Và các nước Ả Rập nhằm khôi phục các quyền của người Palestine và giải phóng tất cả các vùng lãnh thổ bị chiếm đóng.
Tuyên bố nhấn mạnh sự đoàn kết của người Palestine và cuộc chiến chống Israel.
Được xem là cách duy nhất để duy trì các quyền hợp pháp của người Palestine.
Hội nghị quốc tế về ủng hộ cuộc cách mạng của nhân dân Palestine diễn ra tại Tehran.
Nhằm bày tỏ tình đoàn kết với người dân Palestine trong bối cảnh Israel đang chiếm đóng và mở rộng các khu định cư.
Tổng thống Iran Hassan Rouhani cho rằng.
Cuộc cách mạng của người Palestine là một biểu tượng về sự nỗ lực không ngừng của một quốc gia để giành lại các quyền của mình.
Ông nhận định chỉ có thể thiết lập nền hòa bình đúng đắn.
Và toàn diện ở Trung Đông bằng cách chấm dứt sự chiếm đóng các vùng đất của người Palestine.
Khôi phục đầy đủ các quyền của người dân, trong đó có quyền tự quyết và quyền người tị nạn được hồi hương.
Phái đoàn nghị sĩ Mỹ ở thăm Cuba do các thượng nghị sĩ Đảng Dân Chủ Patrick Leahy.
Và thượng nghị sĩ Đảng Cộng hòa Thad Cochran dẫn đầu đã có buổi họp báo sau cuộc gặp với Chủ tịch Cuba Raúl Castro.
Tại đây, các nghị sĩ Mỹ đã bày tỏ lạc quan về triển vọng quan hệ giữa Washington và La Habana.
Phát biểu với báo giới, người dẫn đầu phái đoàn Mỹ, thượng nghị sĩ Đảng Dân Chủ Patrick Leahy cho biết.
Nhà lãnh đạo Cuba đã tỏ rõ cam kết tiếp tục tiến trình cải cách.
Song song với việc gìn giữ các giá trị cốt lõi của đất nước.
Các nghị sĩ khác thuộc Đảng Dân Chủ cũng cam kết sẽ tiếp tục nỗ lực cải thiện quan hệ song phương.
Để mang lại lợi ích chung cho nhân dân hai nước.
Trong khi đó, dẫn đầu phái đoàn nghị sĩ bên phía Đảng Cộng Hòa, Thượng nghị sĩ Thad Cochran cho biết.
Washington muốn đón nhận những cơ hội mới trong quan hệ với Cuba.
Ông Cochran khẳng định Quốc hội Mỹ sẽ thảo luận để bảo đảm Tổng thống Donald Trump.
Không thể đơn phương đưa ra những quyết định quan trọng ảnh hưởng tới quan hệ giữa hai nước.
Nhân chuyến thăm Cuba của phái đoàn Mỹ, hai bên cũng đã ký kết một số thỏa thuận hợp tác.
Cuộc đua chiếc ghế Tổng thống Pháp đang có những diễn biến bất ngờ.
Ngày hôm qua, ứng cử viên Trung dung, cựu Bộ trưởng Kinh tế Emmanuel Macron.
đã nhận lời đề nghị liên minh với một ứng viên trung hữu khác.
Để tăng thêm lợi thế trong cuộc đua vào Điện Élysée.
Trong khi đó, ứng cử viên đang giành được sự ủng hộ lớn nhất hiện nay.
Chủ tịch Đảng Mặt trận Quốc gia cực hữu Marine Le Pen đang tiếp tục vướng rắc rối pháp lý.
Liên quan đến bê bối gian lận tài chính.
Tuyên bố sẽ không ra tranh cử trong cuộc bầu cử tổng thống Pháp.
Và đề nghị liên minh với ông Macron.
Ông Macron đã chấp thuận đề nghị này.
Theo nguồn tư pháp, người trợ lý lâu năm của bà Marine Le Pen.
Ứng cử viên cực hữu đã bị buộc tội dính líu đến bê bối tạo việc làm giả.
Theo đó, bà Catherine Griset đã bị cáo buộc lạm dụng tín nhiệm.
Trong vụ điều tra các cáo buộc liên quan đến việc bà Le Pen chiếm dụng khoảng 360.000 đô la Mỹ.
Từ Nghị viện châu Âu.
Trước đó, bà Le Pen, chủ tịch Đảng Mặt trận Quốc gia cực hữu.
Đã vượt lên vị trí hàng đầu trong các cuộc thăm dò dư luận trước cuộc bầu cử.
Giới chức quốc phòng Nga vừa cho biết.
Các lực lượng vũ trang nước này đang thử nghiệm hơn 160 mẫu vũ khí hiện đại.
Khi tác chiến tại Syri.
Đây là nỗ lực mới nhất thể hiện quyết tâm của Moscow.
Trong cuộc chiến chống khủng bố tại quốc gia Trung Đông này.
Phát biểu tại phiên họp Duma Quốc gia Hạ viện Nga.
Bộ trưởng Quốc phòng Nga Sergei Shoigu cho biết.
Trong số những mẫu vũ khí mới nói trên.
Có các tổ hợp máy bay đa năng mới nhất như Su 30 cm và Su 34.
Máy bay trực thăng tấn công Mi 28 và K-52.
Theo ông Shoigu, kết quả thử nghiệm cho thấy.
Nga đã nâng cao đáng kể chất lượng kỹ thuật.
Bảo đảm độ tin cậy sử dụng.
Trong chiến đấu.
Tuy nhiên, vẫn còn 10 mẫu vũ khí chưa đạt yêu cầu.
Liên quan đến hoạt động triển khai lực lượng vũ trang Nga tại Syri.
Bộ trưởng Shoigu cho biết.
Không quân Nga đã thực hiện gần 1.800 lần xuất kích.
Tấn công hơn 5.600 lần nhằm vào cơ sở hạ tầng của lực lượng khủng bố.
Xóa sổ gần 600 cơ sở chỉ huy, nhà máy và xưởng sản xuất đạn dược.
Tiêu diệt gần 3.200 tay súng.
Chiến dịch tại Syri đã giúp lực lượng không quân vũ trụ Nga.
Có được nhiều kinh nghiệm trong chiến đấu.
Của cử tri thấp so với những người tiền nhiệm ở thời điểm mới bắt đầu nhiệm kỳ.
Tuy nhiên, ông chủ Nhà Trắng vẫn nhận được sự tín nhiệm từ các nghị sĩ quốc hội.
Đây là kết quả của cuộc thăm dò dư luận khác nhau.
Trong bối cảnh dư luận Mỹ đang hướng về cuộc bầu cử Quốc hội năm 2018.
Theo kết quả thăm dò dư luận do Đại học Quinnipiac thực hiện.
Đã có hơn 50% cử tri Mỹ cho rằng Tổng thống Donald Trump.
Đã không thực hiện tròn vai của một nhà lãnh đạo.
Trong khi có tới 63% cử tri cho rằng Tổng thống Mỹ thiếu bình tĩnh.
Và 55% cho rằng ông không trung thực.
Một kết quả khảo sát khác của đài NBC News cho thấy.
Có tới 80% người Mỹ tin rằng là một thành viên của Hiệp ước Tổ chức Bắc Đại Tây Dương NATO.
Là một điều tốt cho nước Mỹ, trong khi 15% đưa ra quan điểm trái chiều.
Tuy nhiên, các nghị sĩ Cộng hòa vẫn ủng hộ ông Trump.
Trong trường hợp nảy sinh tranh cãi trong đảng về một vấn đề nào đó.
Cuộc thăm dò dư luận nói trên được công bố trong bối cảnh dư luận Mỹ.
Đang hướng về cuộc bầu cử quốc hội.
Vào năm 2018, vốn nhìn nhận là sẽ đặt ra thách thức đối với Đảng Cộng hòa.
Trong một cuộc họp báo tại trụ sở cơ quan hàng không vũ trụ quốc gia Mỹ NASA ở Washington.
Một nhóm các nhà thiên văn quốc tế vừa phát hiện ra 7 hành tinh.
Ngoài hệ mặt trời của chúng ta có thể có sự sống.
Phó giám đốc chương trình sứ mệnh khoa học của NASA Thomas Kuster cho biết.
Phát hiện này là một dấu hiệu cho thấy việc tìm ra hành tinh thứ hai giống trái đất.
Không phải là vấn đề có thể hay không.
Mà là khi nào.
Các nhà thiên văn khẳng định bề mặt của cả bảy hành tinh đều có nước.
Và có rất nhiều điểm tương đồng với trái đất.
Như kích cỡ, bề mặt chứa hỗn hợp sỏi đá.
Ba trong số bảy hành tinh này được xếp vào vùng có thể sinh sống được.
Đó là vùng quỹ đạo quanh mặt trời.
Mà ở đó có những hành tinh cấu tạo từ đá và nhiều khả năng có nước ở dạng lỏng.
Việc phát hiện những hệ thống hành tinh mới cho thấy.
Những hành tinh có kích cỡ như trái đất xuất hiện khá nhiều trong dải ngân hà.
Nhiều hơn so với những gì mà con người từng nghĩ trước đây.